Dịch và phục hồi kinh tế. Trong đó, thành phố có tiếp thu các định hướng từ dự thảo hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của Trung ương.
Chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố về phòng chống dịch và phục hồi kinh tế cũng đã tiếp thu những nội dung cập nhật nhất trong bản dự thảo mà sau này trở thành nghị quyết 128 của chính phủ.
Theo ông Mãi, dù thành phố chưa có kế hoạch tổng thể triển khai nghị quyết 128, nhưng trên thực tế đã vận dụng và cập nhật trong chỉ thị 18.
Đang khẩn trương tổng kết làn sóng dịch lần thứ tư và dự kiến trong tháng 10 sẽ ban hành phương án phòng chống dịch tổng thể, ông Mãi nói.
Về công tác trọng tâm trong thời gian tới, ông Phan Văn Mãi cho biết, thành phố sẽ tiến hành đồng thời phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội, xây dựng cơ chế giám sát và cảnh báo dịch, có cơ sở dữ liệu khoa học làm nền tảng phục vụ cho việc ra quyết định, từ đó điều chỉnh nới lỏng hoặc siết chặt các biện pháp ở từng địa bàn, từng thời điểm cụ thể.
Tp hcm tiếp tục củng cố hệ thống y tế gắn với hoàn thiện và phát huy mô hình điều trị ba tầng, tiếp tục cập nhật các bộ tiêu chí an toàn trong các hoạt động như an toàn trong trường học, an toàn trong cơ sở y tế, an toàn trong sản xuất kinh doanh, an toàn tại các cơ quan.
Từ đó tổ chức hoạt động sản xuất, kinh doanh, sinh hoạt đời sống theo kết quả kiểm soát dịch.
Về phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, ông Mãi cho biết, Ubnd thành phố sẽ tập trung cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư.
Giải quyết các khó khăn, vướng mắc đối với doanh nghiệp và người dân, đối với các dự án, công trình một cách cụ thể.
Thành phố mở được nút thắt, giải phóng năng lượng trong dân, trong doanh nghiệp để tham gia phục hồi phát triển kinh tế xã hội, ông Mãi nói.
Về hỗ trợ doanh nghiệp, ông Mãi cho biết sẽ tập trung hỗ trợ về vốn, nguồn lực lao động.
Ubnd tp đã chỉ đạo giả soát từng dự án, công trình, đảm bảo tiến độ, khối lượng.
Phần đầu đến cuối năm nay, giải ngân đạt 95% tổng số vốn đầu tư công.
Về an sinh xã hội, người đứng đầu chính quyền tp hcm cho biết sẽ chăm lo cho người già neo đơn và trẻ em mồ côi.
Tri ân các đóng góp của các lực lượng và ghi nhận sự mất mát hy sinh trong đại dịch.
Trong đó có thể sẽ tổ chức một sự kiện ý nghĩa, phù hợp để tưởng niệm sự hy sinh, mất mát của lực lượng phòng chống dịch và đồng bào thành phố trong thời gian qua.
Về mở cửa lại trường học, Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi cho rằng đây là vấn đề phức tạp.
Thành phố sẽ tính toán lại chương trình cho phù hợp, xây dựng bộ tiêu chí trường học an toàn để có thể mở lại hoạt động dạy.

Trong công văn tối 19 tháng 10 do Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến ký nêu rõ, người về từ vùng ở cấp độ dịch cấp 1, cấp 2 sẽ tự theo dõi sức khỏe.
Đối với người đến hoặc về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 3, cấp 4, phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước thời điểm vào thành phố.
Đối với người đến hoặc về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 4, phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước thời điểm vào thành phố.
Với những người tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh sẽ cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín phải cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú mười bốn ngày, lấy mẫu xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy.
Các địa phương khác như Cần Thơ, Bến Tre, Hậu Giang cũng đã có những thay đổi trong việc nới lỏng đi lại, theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Một địa phương khác là Phú Thọ, trong khi mới đây, địa phương này đã phát hiện chùm ca lây nhiễm mới tại trường học. Tuy nhiên, việc nới lỏng đi lại cũng được thực hiện.
Cụ thể, 10 chốt kiểm soát phòng dịch COVID-19 tại các cửa ngõ giao thông ra vào tỉnh Phú Thọ sẽ tạm dừng từ 6 giờ ngày 20 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ như sau. Cấp độ 4 gồm 2 xã, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì và thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao. Cấp độ 3 gồm 3 xã, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao và xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh.
Các cấp độ 2 và 1 là các địa bàn còn lại của tỉnh.
Sau Phú Thọ, tỉnh Thanh Hóa mới đây cũng ghi nhận thêm 23 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 15 người liên quan đến ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn.
Như vậy, đã nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại ổ dịch tại Bỉm Sơn lên 101 ca.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tỉnh Thanh Hóa.
Ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn vượt mốc 100 ca mắc sau 5 ngày bùng phát.
Thành phố Sầm Sơn ghi nhận một ca dương tính với ncov do tiếp xúc F thuộc ổ dịch thị xã Bỉm Sơn.
Liên quan đến ca mắc này, lực lượng chức năng thành phố Sầm Sơn đã phong tỏa tạm thời cụm dân cư.
Gồm 3 hộ dân với 12 nhân khẩu ở phố Quang Giáp, phường Trung Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa cũng ghi nhận 7 bệnh nhân COVID-19 trở về từ các tỉnh thành phố phía Nam, đang thực hiện cách ly tập trung.
Ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn bùng phát từ ngày 14 tháng 10.
Hai F được phát hiện đầu tiên là vợ chồng dương tính với SARS cov hai.
Người vợ làm nhân viên bán hàng cho một doanh nghiệp, còn chồng làm lái xe.
Họ có yếu tố dịch tễ phức tạp, đi lại nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Trước tình hình phức tạp, chính quyền khuyến cáo hơn 60 dân thuộc 7 xã phường trên địa bàn không ra khỏi nhà.
Học sinh dừng đến trường.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận tổng cộng 727 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 491 người đã được điều trị khỏi và ra viện.
Chuyển qua thông tin dịch COVID-19 tại tỉnh Tiền Giang.
Mới đây, tỉnh Tiền Giang đã công bố dịch cấp độ 2.
Theo đó sẽ hạn chế dân ra đường từ 19 h đến 5 h sáng hôm sau.
Khách đến nhà hàng ăn phải tiêm đủ 2 liều vaccine.
Ubnd tỉnh Tiền Giang yêu cầu người dân hạn chế ra đường trong khoảng thời gian.
Từ 19 h hôm trước đến 5 h sáng hôm sau, trừ các trường hợp sau.
Cấp cứu, đi mua thuốc trị bệnh.
Các lực lượng thực hiện phục vụ hỗ trợ công tác phòng chống covid.
mười chín theo quy định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Lực lượng công an, quân sự, biên phòng thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng công nhân vệ sinh môi trường, đô thị, xử lý sự cố về điện nước.
Hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật.
Ubnd tỉnh Tiền Giang yêu cầu các phương tiện vận chuyển từ địa phương khác.
Đi ngang qua địa bàn tỉnh trên các quốc lộ thì thực hiện theo quy định.
Của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế nhưng không được dừng đỗ.
Chi phí cách ly xét nghiệm.
Người dân tự trả.
Ubnd tỉnh Tiền Giang quy định việc đi lại của người dân đối với người đến.
Từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa và trường hợp nghi ngờ.
hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch cấp độ ba.
Phải có kết quả test nhanh âm tính còn giá trị trong 48 giờ.
Hoặc xét nghiệm PCR còn giá trị trong 72 giờ.
Người về từ địa bàn có dịch cấp độ 1, 2 thì không yêu cầu xét nghiệm.
Tỉnh Tiền Giang cho rằng trường hợp không chứng minh được.
Mình đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp độ 1, 2 thì phải có kết quả test nhanh âm tính còn giá trị trong 48 giờ.
Hoặc xét nghiệm PCR còn giá trị trong 72 giờ từ khi lấy mẫu.
Người từ địa bàn có dịch về Tiền Giang thì thực hiện cách ly xét nghiệm giám sát cụ thể.
Người tiêm đủ hai liều vaccine, liều cuối đã qua mười bốn ngày hoặc khỏi covid mười chín.
Có giấy xác nhận không quá 6 tháng, phải thực hiện cách ly.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Người tiêm một mũi vaccine thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu xét thấy cách ly tại nhà không đảm bảo điều kiện, yêu cầu cách ly và công tác phòng chống dịch.
Thì cách ly tập trung, xét nghiệm hai lần. Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine, cách ly tập trung 14 ngày, thực hiện xét nghiệm 4 lần.
Sau đó theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày.
Ubnd tỉnh Tiền Giang quy định toàn bộ chi phí cách ly tập trung và chi phí xét nghiệm.
Đối với cách ly tại nhà do cá nhân tự chi trả.
Người đến ăn uống tại nhà hàng phải tiêm đủ hai liều vaccine.
Ubnd tỉnh Tiền Giang cho phép trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích được hoạt động.
Nhưng phải có kế hoạch gắn với công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra, người quản lý và nhân viên phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine đã qua 14 ngày.
Hoặc f đã khỏi bệnh không quá 6 tháng.
Số lượng người mua bán cùng thời điểm không quá 50 công suất.
Chợ đầu mối truyền thống được hoạt động nhưng phải có kế hoạch gắn với công tác phòng chống dịch.
Người lao động, nhân viên đơn vị quản lý chợ, tiểu thương.
Phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine đã qua 14 ngày hoặc F đã khỏi bệnh không quá 6 tháng.
Nhà hàng, quán ăn, giải khát được hoạt động.
Nhưng người bán hàng, nhân viên phục vụ, người đến ăn uống phải đảm bảo tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đã qua 14 ngày hoặc f điều trị khỏi bệnh không quá 6 tháng.
Thực hiện giãn cách và phòng chống dịch, bố trí chỗ ngồi phù hợp đảm bảo giãn cách.
Khoảng cách tối thiểu 2 mét hoặc có vách ngăn.
Tối đa phục vụ không quá 50 công suất đối với nhà hàng.
Và không quá 20 người đối với quán ăn, giải khát, khuyến khích bán mang đi.
Tiền Giang tiếp tục dừng hoạt động với vũ trường, karaoke, quán bar, massage, sông hơi, pizza.
Phòng tập thể hình, yoga, hồ bơi, bóng đá, bóng truyền được hoạt động.
Người tham gia phải tiêm đủ hai liều vaccine đã qua 14 ngày hoặc f đã khỏi covid mười chín.
Cùng thời điểm không quá 50 công suất.
Hoạt động bán hàng rong, vé số dạo được hoạt động.
Nhưng người tham gia phải đáp ứng một trong các điều kiện sau.
Đã tiêm đủ liều vaccine, đã khỏi covid mười chín không quá 6 tháng.
Cơ sở nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan hoạt động không quá 50 công suất.
Bảo tàng, triển lãm, thư viện, dạp chiếu phim, cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa, nghệ thuật.
Thể dục thể thao, hoạt động không quá 50 công suất.
Nhân viên và người lao động phải được tiêm đủ hai liều vaccine đã qua 14 ngày.
Hoặc f đã khỏi covid mười chín không quá 6 tháng.
Thông tin cuối cùng của bản.
Tin trưa ngày hôm nay có liên quan đến tình hình bão lũ.
Thưa quý vị, trận bão lũ vừa qua đã khiến nhiều tỉnh miền Trung rơi vào tình trạng ngập lụt diện rộng.
Trong đó có tỉnh Quảng Bình.
Theo ghi nhận mới nhất tại các địa phương ở trong địa bàn tỉnh.
Hàng ngàn nhà dân ngập trong biển nước, người dân di chuyển chủ yếu bằng thuyền.
Mưa to kéo dài khiến nhiều địa phương tại Quảng Bình bị ngập lụt.
chia cắt giao thông, ngầm tràn và sạt lở đất tại các xã miền núi.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh Quảng Bình ngập sâu trên 1 mét.
Giao thông bị chia cắt nghiêm trọng, người dân phải dùng thuyền để di chuyển.
Tại huyện Lệ Thủy, trong những ngày qua, mưa to khiến nhiều khu vực bị ngập lụt.
Tạm thời bị chia cắt, nhất là các xã vùng giữa của huyện.
Có khoảng 1.100 nhà dân ở 16 xã bị ngập.
Theo ông Đặng Đại Tình, Chủ tịch huyện Lệ Thủy cho biết.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn huyện bị ngập sâu trên 1 mét.
Giao thông bị chia cắt nghiêm trọng.
Huyện đã tiến hành xây dựng một số lều tạm dọc quốc lộ 1A.
Để người dân ở địa phương khác đi qua địa bàn huyện bị kẹt lại do lũ có nơi để trú ẩn.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng huyện Lệ Thủy đã lên kế hoạch.
Để chủ động ứng phó với đợt mưa lũ sắp tới.
Tại huyện Quảng Ninh đã có hàng trăm nhà dân của năm xã bị ngập nhẹ.
Tại xã Tân Ninh, có hơn 100 nhà dân bị ngập lụt tập trung ở thôn Hữu Tân, thôn Quảng Xá.
Ubnd xã đã lên kế hoạch di rời hơn 560 hộ dân ở vùng thấp đến nơi an toàn.
Nếu tình hình mưa lũ có diễn biến phức tạp hơn.
Hay tuyến đường An Sơn từ xã Sơn Thủy về đến xã An Thủy.
Cũng là một trong những đoạn đường rất nguy hiểm vào mùa mưa lũ, cho đến sáng nay đã bị cô lập.
Mưa lớn đã diễn ra nhiều ngày trên diện rộng, các tầng lớp đất đã thấm nước.
Do đó, ngoài ngập lụt thì nguy cơ sạt lở là rất lớn.
Vì vậy chính quyền các địa phương, lực lượng chức năng huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Đã cho giả soát lại tất cả các vùng, khu vực có nguy cơ bị sạt lở để chủ động di rời dân.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của có thể xảy ra.
Thưa quý vị, mưa lũ giữa lúc dịch bệnh khiến cho tình hình chống dịch tại nhiều địa phương đã khó.
Nay còn khó khăn hơn gấp bội.
Thiếu thốn đủ bề, người dân ở nhiều địa phương phải chịu cảnh ăn ngủ với nước lũ suốt mấy ngày vừa qua.
Mong cho những khó khăn hiện tại sẽ qua đi.
Để cuộc sống dần ổn định trở lại.
Bên cạnh thực hiện theo hướng dẫn của chính phủ, mỗi địa phương hãy tự phát huy nội lực.
Điều chỉnh công tác phòng chống dịch phù hợp với tình hình tại địa phương.
Làm được như vậy, tin chắc rằng dịch bệnh sẽ sớm qua đi, cuộc sống sẽ trở về trạng thái bình thường mới.
Những thông tin mới nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật thường xuyên.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.